Kính thưa quý vị, trưa ngày 11 tháng 6, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh đã có thông tin chính thức liên quan đến sự việc một bảo mẫu làm việc tại đây vừa được phát hiện dương tính SARS-CoV-2.
Theo đó, sau khi một bảo mẫu làm việc tại bệnh viện có kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2, toàn bộ khu chuyên sâu sơ sinh đã được cách ly.
Ngày 10 tháng 6, Bệnh viện Nhi Đồng 1 nhận được thông tin về trường hợp chị ruột của nữ nhân viên bảo mẫu tại khoa sơ sinh có kết quả test nhanh dương tính.
Qua điều tra ngày 6 tháng 6, nhân viên bảo mẫu có tiếp xúc với chị ruột. Lúc này người chị đã có triệu chứng sốt mệt mỏi.
Sáng ngày 10 tháng 6 năm 2021, chị của nữ nhân viên bảo mẫu có triệu chứng sốt, mất vị giác đến khám tại Bệnh viện Xuyên Á và được làm test nhanh hai lần đều dương tính.
Sau khi nhận được thông tin, bệnh viện đã nhanh chóng kích hoạt quy trình xử lý khi có ca nghi nhiễm SARS-CoV-2, đồng thời báo cáo nhanh Sở Y tế và HCDC.
Trước mắt, bệnh viện triển khai ngay việc cách ly toàn bộ khu chuyên sâu sơ sinh gồm khoa sơ sinh và khoa hồi sức sơ sinh, tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân sơ sinh từ các bệnh viện khác.
Bước đầu xác định có 126 F1 tại bệnh viện có liên quan đến nhân viên bảo mẫu. Tất cả các xét nghiệm test nhanh, PCR của các nhân viên, thân nhân, bệnh nhân tại khu chuyên sâu sơ sinh.